Nắng nóng kéo dài vẫn đang tiếp tục xảy ra tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên nó sẽ chỉ diễn ra trong nốt ngày hôm nay.
Bắt đầu từ ngày mai, rãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam hình thành.
Sẽ khiến cho cường độ nắng dịu hơn và nhiệt độ thì cũng sẽ giảm.
Cụ thể cao nhất ngày mai chạm ngưỡng là 36 độ.
2 ngày sau đó nhiệt độ giảm mạnh, chỉ còn là từ 30 đến 33 độ.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Nơi đây có sự chuyển biến nhanh hơn về nhiệt độ.
Ngay từ ngày mai, nhiệt đã có mức giảm rõ rệt.
Nhiệt độ trưa chiều chỉ ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó nhiệt độ tiếp tục giảm từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Thời tiết dễ chịu và thuận lợi cho công tác dân sinh.
Cũng như là phòng chống dịch bệnh của người dân cho khu vực.
Rồi xuống miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng có sự suy giảm nhưng với tốc độ chậm hơn.
Dự báo trong 2 ngày tới nhiệt độ cũng có xu hướng giảm.

Nhưng nắng nóng vẫn diễn ra diện rộng.
Trong đêm nay và ngày mai trời ít mưa.
Đến ngày mùng 6 và ngày mùng 7, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên có khả năng xuất hiện mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc xét hay là gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý.
Các tỉnh còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết có sự phân hóa rõ rệt hai phía Bắc và Nam của khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt là từ 37 đến 38 độ.
Nhưng Nam Trung Bộ thì nhiệt độ cao nhất cũng không vượt quá mức là 34 độ.
Sau đó khu vực cũng trên đà giảm nhiệt.
Đến ngày mùng 7 tháng 7 chỉ còn là từ 31 đến 34 độ.
Nắng nóng chấm dứt.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết tại đây có sự tăng mưa cả về diện và lượng.
Do gió mùa Tây Nam hoang hoạt động mạnh hơn.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét hay là gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong những ngày tới sẽ giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở vùng cao Tây Nguyên.
Phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó giảm chỉ còn là từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ, nơi đây cũng đang tăng mưa.
Nhưng điều mà quý vị cần lưu ý.
Lại là tình trạng ùn tắc và ngập úng có thể xảy ra.
Khi mà mưa đến vào giờ tan tầm.
Trưa chiều thì vẫn có những khoảng oi nóng.
Vì thế các biện pháp bảo vệ sức khỏe cần được người dân ưu tiên.
Nhiệt độ trong cả 3 ngày tới.
đều trong khoảng là từ ba mươi đến ba mươi ba độ